Vào chiều ngày 10 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 6 đối tượng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ Sơn La vào Đắk Nông.
Đây là vụ án mua bán ma túy trái phép có số lượng lớn nhất từ trước đến nay bị triệt phá trên địa bàn tỉnh.
Các đối tượng bị đưa ra truy tố xét xử gồm Thào Thị Lang, Mùa Thị Rủ cùng chú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, Mùa Thị Xua, Tráng A Páo, Giàng Thị Mái cùng chú tại huyện Crono, tỉnh Đắk Nông, Sùng A Súa chú tại huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông.
Theo cáo trạng, tháng 9 năm 2020, nhờ Sùng A Súa kết nối, Thào Thị Lang thỏa thuận sẽ mang ma túy từ Sơn La vào Đắk Nông bán cho Mùa Thị Xua.
Lang đã rủ thêm Sồng Thị Số và Mùa Thị Rủ cùng tham gia.
Sau đó ba đối tượng đã mang 4 bánh heroin và gần 2 kg ma túy đá vào Đắk Nông giao cho Xua.
Tuy nhiên khi cả nhóm đi đến địa phận xã Đắc Rơ Măng, huyện Đắk Long thì bị bắt giữ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt hai bị cáo Thảo Thị Lang, Mùa Thị Xua cùng mức án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy, tuyên phạt Mùa Thị Rủ mức án tù chung thân, Sùng A Súa 20 năm tù, Tráng A Páo 14 năm tù và Giàng Thị Mái 9 năm tù.